Số trẻ em Mỹ tình cờ ăn phải những thực phẩm chứa chất cần sa đã tăng gần 15 lần trong những năm gần đây.
Khi có thêm nhiều bang ở nước này hợp pháp hóa việc sử dụng cần sa cho mục đích giải trí.
Đây là kết quả của một nghiên cứu vừa được đăng trên tạp chí khoa học Pediatrics.
Các loại thực phẩm chứa cần sa thường được bán dưới dạng kẹo, sô cô la hoặc bánh quy và những thức ăn khác trông hấp dẫn đối với trẻ em.
Nhưng có thể gây tác hại nghiêm trọng do sự bất cẩn của các bậc phụ huynh.
Mặc dù chưa ghi nhận trường hợp tử vong nào trong số khoảng 7.000 trường hợp trẻ em ăn phải những loại thực phẩm này.
Trong giai đoạn nghiên cứu kéo dài 5 năm, từ 2017 đến 2021, nhưng khoảng 8% trẻ trong số này phải nhập viện chăm sóc tích cực và gần 15% phải nằm viện.
Độ tuổi trung bình của những trẻ bị ảnh hưởng là 3 tuổi.
Triệu chứng của những trẻ ăn phải thực phẩm chứa cần sa bao gồm cả suy nhược hệ thần kinh trung ương như hôn mê, tim đập nhanh và nôn mửa.
Khi nghiên cứu trên bắt đầu được thực hiện năm 2017, việc sử dụng cần sa cho mục đích giải trí chỉ được coi là hợp pháp tại 8 bang của Mỹ.
Trong đó có bang Washington. Đến cuối tháng 5 năm 2022, con số này tăng lên 18 bang.